Công an xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa thu giữ 64 bình khí cười không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra cửa hàng quần áo Hà My tại thôn Quan Phố, xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên do Trần Quốc Toản làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện có hai bình khí nén dạng bình oxy loại nhỏ trọng lượng 12 kg.
Nghi chứa khí no 2 N2O dùng để bơm vào bóng và một bịch ni lông màu đen bên trong chứa 850 quả bóng cao su.
Quá trình làm việc, Trần Quốc Toản đã khai toàn bộ hành vi vi phạm và tự nguyện giao nộp thêm 62 bình khí N2O.
Bước đầu Toản khai nhận mua bình khí N2O cùng bóng cao su, bóng cười trên qua mạng xã hội về bơm để bán cho các quán karaoke trên địa bàn thị xã Duy Tiên, Kim Bảng và các địa bàn lân cận.
Một vụ vận chuyển lá thuốc lá nhập lậu số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng triệt phá.
Đội kiểm soát Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện, bắt giữ hai vụ, hai đối tượng vi phạm quy định về kiểm soát hải quan, vận chuyển, mua hàng hóa nhập lậu không có chứng tử hợp pháp trong địa bàn hoạt động hải quan.
Tăng vật thu giữ hơn 2 tấn lá thuốc lá đã sấy khô, chưa tách cọng, nhập lậu từ Trung Quốc.
Giá trị tăng vật vi phạm trên 114 triệu đồng.
Hai phương tiện vận chuyển lượng lớn dầu lậu từ ngoài khơi vùng biển Kiên Giang vào địa bàn thành phố Phú Quốc tiêu thụ vừa bị phát hiện và xử lý theo quy định.
Ngày 22 tháng 9, kiểm tra tàu đánh cá biển số KG 91054 TST đang từ ngoài khơi chạy vào vùng biển do đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới quản lý.
Lực lượng chức năng phát hiện trên tàu đang chứa khoảng hơn 50 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng là ông Nguyễn Văn Ngọc và các thành viên trên tàu không xuất trình được bất kỳ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc số dầu nêu trên.
Cùng ngày, tổ công tác tiếp tục chặn tàu KG 94533 TS do ông Lê Tấn Nhật làm thuyền trưởng để kiểm tra.
Lúc này trên tàu có 5 người.
Qua kiểm tra, trên tàu ông Nhật có chứa khoảng hơn 60 lít dầu đeo.
Tất cả thành viên trên tàu đều không ai chứng minh được chứng tử hợp pháp số dầu trên tàu.
Qua đấu tranh bước đầu, các thành viên trên hai tàu đã khai nhận do dầu trôi nổi ngoài khơi rẻ nên mua về bán lại cho các tàu cá trong địa bàn kiếm lời.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với lực lượng công an hải quan, đồn biên phòng.
Cửa khẩu Hoành Mô Bình Liêu vừa bắt số lượng lớn pháo do Trung Quốc sản xuất.
Đối tượng Giòn Cắm Mình, chú xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, bị bắt quả tang khi đang điều khiển xe ô tô.
Biển kiểm soát 14H 03302 chở nhiều bao tải dứa màu vàng, bên trong chứa các bánh pháo hình tròn.
Hộp hình vuông, pháo trứng, pháo hoa dạng nổ, tổng cộng 312 kg.
Qua điều tra xác minh ban đầu, đối tượng Giòn Cám Mình khai nhận mua số pháo trên để bán kiếm lời.
Cùng với lời khai của đối tượng mình, lực lượng chức năng đã vận động đối tượng Ngô Thiêm Thắng, trú tại thôn Nà Sa.
Hoành Mô, Bình Liêu đến đầu thú tại cơ quan chức năng về hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thị trường bánh trung thu đang bước vào mùa cao điểm.
Để kịp thời ngăn chặn các sản phẩm bánh trung thu không rõ nguồn gốc trước khi bán ra thị trường.
Cũng như quy trình sản xuất bánh đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng tăng cường công tác kiểm tra cơ sở sản xuất.
Kinh doanh mặt hàng này. Qua đó phát hiện và tịch thu nhiều sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gần 1.500 sản phẩm bánh trung thu này vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng tịch thu.
Trên bao bì sản phẩm không có bất kỳ một thông tin nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đáng nói thời điểm kiểm tra tịch thu lô hàng vào ngày 20 tháng 9 năm.
Nhưng ngày sản xuất in trên bao bì lại là ngày 24 tháng 9 năm 2023.
Tức là nhà phân phối có thể tùy ý chỉnh sửa thông tin để bánh còn hạn sử dụng.
Toàn bộ số bánh này phân phối lại cho một đầu mối khác để dán nhãn và phù phép thành bánh thương hiệu.
Tiến hành kiểm tra một số cửa hàng tiện lợi, cơ sở kinh doanh bánh trung thu khác.
Hầu hết đều không có hóa đơn chứng từ, thậm chí có nhiều loại hết hàng sử dụng vẫn được bày bán.
Các loại bánh nhập ngoại đều không có tem phụ.
Khi kiểm tra những cái loại hàng này là chúng tôi phải căn cứ vào cái date sản xuất.
Tại vì nhiều cái nhà nhập khẩu.
Mà buôn bán mà trôi nổi trên thị trường là người ta bỏ trong kho là cả 6 tháng nay rồi.
Nhưng mà vì tiếc vì lợi nhuận người ta vẫn đem ra người ta bán lại.
Người dân mình mua thì lại in toàn là những cái chữ mà tiếng, ví dụ như tiếng nước ngoài.
Tiếng Trung, tiếng Hàn hoặc là tiếng Nhật thì sẽ không thấy cái đát đâu.
Nhưng mà thấy bao bì đẹp đẽ là mua về ăn, mà ăn là nó xảy ra tình trạng ngộ độc.
Bên cạnh các cơ sở kinh doanh bán lẻ.
Tại các cơ sở sản xuất cũng được tổ liên ngành kiểm tra tất cả hóa đơn chứng từ nguyên liệu đầu vào.
Quy trình chế biến, sản xuất đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, tủ lưu mẫu.
Hạn sử dụng của từng loại bánh và tiến hành lấy mẫu để kiểm nghiệm chất lượng.
Qua công tác kiểm tra thì còn một số vấn đề cần lưu ý.
Thứ nhất là chúng ta phải ghi rõ hạn sử dụng cũng như là ngày sản xuất trên từng bao bì sản phẩm.
Không ghi chung trong một lô thì tránh trường hợp là sau này có nhiều trường hợp người ta để lại rồi quá hạn.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thứ hai là công tác lưu mẫu phải có một tủ riêng.
Để riêng sản phẩm của từng lô và đảm bảo là theo quy định là 7 mẫu sản phẩm trên 7 ngày.
Theo phương pháp là cuốn chiếu thì hết ngày thứ 8 thì chúng ta sẽ đổi bỏ sản phẩm thứ nhất đi.
Thì chúng ta sẽ đảm bảo được cái công tác truy xuất nguồn gốc nếu sau này xảy ra những cái trường hợp mà ngộ độc thực phẩm.
Dịp này, Cục Quản lý Thị trường thành phố Đà Nẵng cũng triển khai đợt cao điểm kiểm tra thị trường Tết Trung thu.
Từ ngày 5 tháng 9 đến hết ngày 6 tháng 10 năm 2023.
Trước sự đa dạng của thị trường bánh trung thu, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người tiêu dùng.
Cần lưu ý khi lựa chọn bánh trung thu, đảm bảo nguồn gốc và chất lượng.
Người tiêu dùng thì cần chú ý đến các cái tiêu chí khi mua các cái sản phẩm bánh trung thu.
Ví dụ như là cái nhãn hàng hóa cũng như là sản phẩm là phải có nguồn gốc rõ ràng.
Bao gồm tên của nhà sản xuất, địa chỉ nơi sản xuất, có hướng dẫn sử dụng và bảo quản.
Sản phẩm thì phải có ngày sản xuất và thời hạn sử dụng.
Tốt nhất là sử dụng các sản phẩm là mới xuất xưởng.
Còn về chất lượng thì tuyệt đối là không lựa chọn cũng như là mua các sản phẩm trôi nổi.
Hơn nữa, để đảm bảo an toàn, người tiêu dùng tuyệt đối không mua các loại bánh có giá rẻ bất thường.
Hoặc giá siêu rẻ được giao bán từ các trang mạng xã hội và sàn thương mại điện tử.
Việt Nam vừa tăng 4 bậc về tự do kinh tế so với năm 2022.
Đây là kết quả báo cáo mới nhất do Viện Fraser của Canada mới công bố.
Cụ thể, Việt Nam xếp thứ 106 trên 165 quốc gia, vùng lãnh thổ về chỉ số tự do kinh tế thế giới.
Tăng 4 bậc so với năm ngoái.
Đây là mức tăng tương đối cao so với các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Báo cáo tự do kinh tế thế giới đo lường quyền tự do kinh tế của các cá nhân.
Khả năng tự đưa ra các quyết định kinh tế của họ bằng cách phân tích các chính sách.
Thể chế của 165 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ông Đinh Tuấn Minh, giám đốc nghiên cứu của Trung tâm Nghiên cứu Giải pháp Thị trường.
Cho các vấn đề kinh tế xã hội cho biết, việc Việt Nam có xu hướng tăng hạng vững chắc.
Từ năm 2015 đến nay phản ánh nỗ lực của chính phủ trong tái cơ cấu nền kinh tế.
Theo hướng phát triển kinh tế thị trường đầy đủ, hội nhập quốc tế.
Trung Quốc hiện là quốc gia đứng đầu nhập khẩu rau quả Việt Nam.
Với giá trị qua 8 tháng của năm nay đạt 3,45 tỷ.
đô la Mỹ, tăng 57,5% so với cùng kỳ.
Qua 8 tháng, giá trị nông lâm thủy sản xuất khẩu đạt 33,21 tỷ đô la Mỹ.
Riêng xuất khẩu nông lâm thủy sản sang thị trường Trung Quốc ước đạt 7,28 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 9,8% so với cùng kỳ năm ngoái, chiếm tỷ trọng cao nhất với 22% tổng giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tiếp tục đàm phán với Trung Quốc.
Các nghị định thư về nông sản xuất khẩu.
Hàng gồm dưa hấu từ xuất khẩu truyền thống sang chuyển sang ký nghị định thư để chuẩn hóa quy định.
Sầu riêng lạnh, ớt, dược liệu và trái cây có múi.
Mới đây, Sở Du lịch Hà Nội phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Ứng Hòa tổ chức chương trình về phát triển du lịch cộng đồng.
Qua đó để quảng bá cho du lịch Hà Nội nói riêng cũng như du lịch Việt Nam nói chung.
Làng nghề truyền thống sản xuất tăm hương Quảng Phú Cầu.
Huyện Ứng Hòa. Đây là một trong những địa điểm mà Hà Nội đang đầu tư với cảnh quan đường xá.
Để qua đó tập trung đẩy mạnh phát triển loại hình du lịch cộng đồng.
Tạo ra sự khác biệt, giàu tính trải nghiệm cho du khách cũng như làm phong phú thêm sản phẩm của thủ đô.
Đến đây được xem, được trải nghiệm người dân làm nghề truyền thống, tôi thấy thật thú vị.
Một phong cảnh rất đậm chất văn hóa bản sắc riêng có mà tôi sẽ nhớ mãi.
Là làng nghề làng hương cỏ Phổ Cầu thì rất là phong phú đa dạng.
Có nhiều các hình thức, trước hết là về các hình thức về làng nghề làng hương thì là.
Nghĩa là các ngày lễ, ngày nghỉ thì thông thường cũng trưng bày ra những cái các ngày giả sử 30 tháng 4.
Hay mùng 1 tháng 5 thì cũng tạo cho khách tham quan du lịch cũng rất là yêu thích.
Và làng nghề Quảng Phú Cầu thì giá vé ra vào cũng rất là phải chăng so với mọi người.
Đấy, ai cũng có thể đến tham quan được.
Để thu hút du khách quốc tế.
Huyện Ứng Hòa đang quy hoạch và nâng cấp hạ tầng cảnh quan tại làng nghề hương Quảng Phú Cầu.
Và làng nghề áo dài Trạch Xá, qua đó tạo điều kiện cho du khách đến trải nghiệm và khám phá.
Tuy nhiên, chất lượng dịch vụ du lịch phụ thuộc rất nhiều vào nhân lực chính là người dân địa phương.
Để người dân có được kỹ năng, kiến thức làm du lịch thì cần phải được tập huấn, hướng dẫn và kết hợp cùng kinh nghiệm thực tế.
Với cái quy mô của các hộ các xưởng thì cũng mong rằng là từ Ủy ban nhân dân thành phố rồi Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng thường xuyên đấy cũng có các cái lớp tập huấn để quan tâm trực tiếp đối với các sở ngành thành phố, quan tâm tạo điều kiện cho cái mô hình phát triển làng nghề. Việc Sở Du lịch Hà Nội hỗ trợ người dân huyện Ứng Hòa phát triển du lịch cộng đồng đang góp phần thúc đẩy ngành du lịch Hà Nội phát triển, đồng thời bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống, tạo việc làm tại chỗ, tăng thu nhập cho người dân địa phương. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Sáng ngày 22 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
tạo điều kiện cho cái mô hình phát triển làng nghề